Giả định vào lúc 9 giờ ngày 28 tháng 11 xảy ra sự cố cháy nổ tại khu ẩm thực thuộc hầm B3.
Tòa nhà Vincom Center B do đường ống dẫn ga của một gian hàng bị rò rỉ.
Tiếp đó, một sự cố cháy tại một căn hộ của tầng 26 của tòa nhà do chấn động của sự cố nổ.
Đã gây sập đổ và ảnh hưởng đến hệ thống kỹ thuật tại khu vực này.
Lực lượng cơ sở tổ chức cứu chữa theo quy trình ứng cứu khẩn cấp tại chỗ.
Tổ chức sơ tán hướng dẫn thoát nạn cho 200 người mắc kẹt tại 6 tầng hầm.
Và 500 người tại 26 tầng lầu di chuyển tài sản.
Ban chỉ huy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được thành lập và thống nhất chỉ huy điều hành.
Từ Bộ Công an, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Ủy ban Nhân dân thành phố và các lực lượng chức năng của thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi rất là tin tưởng về cơ chế chỉ huy mệnh lệnh.
Là sẵn sàng thường trực chiến đấu 24/4.
Và chúng tôi đã tiếp tục vấn đề khó khăn nhất hiện nay.
Tức là chúng ta làm thế nào quá trình phát triển quy hoạch đô thị.
Thì công an cảnh sát phòng cháy của Hồ Chí Minh.
Phải là lực lượng nòng cốt để đề xuất với cấp ủy chính quyền.
Trong việc phát triển quy hoạch mạng lưới hạ tầng.
Có liên quan tới phòng cháy cháy của thành phố.
Đây là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là tiếp tục phải tiến hành.
Là để có nhiều các cái nguồn lực để đầu tư các phương tiện trang thiết bị chữa cháy.
lực lượng cảnh sát phòng chữa chữa chữa chữa của thành phố hồ chí minh
Phương tiện trang thiết bị còn rất là thiếu thốn.
Nhưng mà về tinh thần trách nhiệm.
Thường trực sẵn sàng chiến đấu rất là tốt.
Buổi diễn tập được diễn ra thành công tốt đẹp.
Qua đó thể hiện sự quan tâm chỉ đạo phối hợp của Bộ Công an.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc chấp hành các quy định của pháp luật.
về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn, kiểm tra khả năng huy.
Lực lượng phương tiện chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của các đơn vị cơ sở trên địa bàn thành phố.
Đánh giá tính năng, tác dụng, hiệu quả thực tế.
Của các loại phương tiện, thiết bị chữa cháy trên thực tế.
Việc đầu tiên chúng tôi thấy rằng là cái phương châm 4 tại chỗ.
Nếu được phát huy một cách đầy đủ và một cách tốt nhất.
Là nó thể hiện là cái vai trò là của chỉ huy tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, vật tư hậu cần tại chỗ.
Nếu mà chúng ta phối hợp xử lý ngay từ đầu.
Thì rõ ràng là cái tai nạn sự cố sẽ được giảm thiểu.
Một cách đáng kể.
Cái bài học thứ hai mà chúng tôi cho rằng đó là.
Cái vai trò phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng.
Và cái cơ chế điều hành tập trung thống nhất.
Thì đây là một vấn đề chúng tôi cho rằng là yếu tố quyết định.
Tạo nên cái sự thắng lợi khi mà xử lý.
Các cái tình huống cháy nổ và phức tạp lớn.